Liên quan đến vụ tai nạn giao thông xảy ra vào chiều ngày 4 tháng 10 tại tỉnh lộ 200.
Thuộc địa phận giáp danh xã Trung Chính và thị trấn Thứa, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Khiến cho ba người tử vong.
Mới đây, mạng xã hội Facebook đang lan truyền đoạn clip ghi lại hình ảnh một chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Đuổi theo chiếc xe con màu đỏ được cho rằng là ô tô của nhóm youtuber gặp nạn.
Trước sự việc trên, trưởng công an huyện Lương Tài, Bắc Ninh cho biết hình ảnh xe mô tô.
Do cảnh sát giao thông điều khiển đi sau xe ô tô màu đỏ được lan truyền đúng là của đơn vị.
Song sự việc này chỉ là tình cờ khi tổ công tác của cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến đường này.
Thời điểm chiến sĩ cảnh sát giao thông đang đi làm nhiệm vụ được giao.
Không có chuyện truy đuổi hay đi theo chiếc ô tô trên.
Được biết, khi chiếc xe xảy ra tai nạn giao thông, tổ công tác cảnh sát giao thông không có mặt tại hiện trường.
Cũng không chứng kiến vụ tai nạn.
Sau khi tai nạn xảy ra, một tổ công tác cảnh sát giao thông công an huyện Lương Tài đã đến hiện trường.
Cùng người dân nâng xe đưa người bị nạn đi cấp cứu, phối hợp khám nghiệm điều tra vụ tai nạn giao thông.